Thưa quý vị, ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Thông tin ban đầu cho biết ông Ánh có liên quan tới sai phạm xảy ra tại dự án xây dựng khu đô thị thương mại, du lịch.
Nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh do công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh làm chủ đầu tư khi tiến hành thanh tra dự án này.
Dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh do công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh làm chủ đầu tư có quy mô hơn 3.595 hectare.
Trong đó diện tích thuê rừng trên 1.050 hectare với tổng vốn đầu tư lên đến 25.243 tỷ đồng.
Thời gian dự kiến thực hiện từ năm 2010 đến năm 2018.
Tuy nhiên tới nay dự án này mới chỉ xây dựng được vài công trình tạm và để rừng bị phá, lấn chiếm hàng trăm hecta.